Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ khai mạc Ngày sách Việt Nam lần thứ 6.
Đến dự lễ khai mạc có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Ngày sách Việt Nam năm nay gắn với tổng kết 5 năm thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ về Ngày sách Việt Nam.
Qua 5 năm triển khai thực hiện, ngày sách đã tạo chuyển biến căn bản trong nhận thức của xã hội.
Về ý nghĩa, giá trị của sách và việc đọc sách trong đời sống cộng đồng.
Đồng thời xác định rõ vai trò trách nhiệm của các bộ ngành, tổ chức và các địa phương.
Từ đó hình thành những mô hình tổ chức Ngày sách Việt Nam tiêu biểu.
Phù hợp với điều kiện đặc thù của các bộ ngành, tổ chức và từng vùng miền địa phương trên cả nước.
Tốc độ tăng trưởng của phát hành xuất bản phẩm tăng từ 10 đến 15%.
Nhiều nhà xuất bản đã đầu tư hạ tầng kỹ thuật để chuẩn bị cho việc xuất bản các xuất bản phẩm điện tử.

Hội sách năm nay có sự tham gia của 84 đơn vị, 37 nhà xuất bản, 47 đơn vị phát hành.
Với khoảng 100 gian hàng nhằm trưng bày, giới thiệu các hình ảnh, hiện vật về sách được làm từ các chất liệu khác nhau qua các thời kỳ.
Các hình ảnh giới thiệu về các hoạt động của Ngày sách Việt Nam trên toàn quốc qua các năm.
Trưng bày giới thiệu các thể loại sách tiêu biểu từng mô hình.
Thông qua Ngày sách Việt Nam, ban tổ chức muốn tuyên truyền hơn nữa để phát triển văn hóa đọc.
Và xây dựng một xã hội học tập đến tất cả các độc giả trên cả nước.
Nó là một cái cơ hội để cho nhiều người được tiếp cận với văn hóa đọc, mà nó cũng kích thích cái sự đọc trở lại.
Chứ bây giờ là cái báo mạng nó lấn lướt quá, cho nên là nhiều người cũng sa đà vào đấy.
Tất nhiên báo mạng không phải là không tốt, thế nhưng mà dù sao cái sách báo in.
Hay là sách in ấy là nó cũng có cái giá trị.
Khác của nó. Thường thường thì đi vào một trong cái nhà sách ấy ạ, thì em không thể bao quát được hết tất cả các cái, nghĩa là nó không thể tập trung hết tất cả các đầu sách mà em cần ấy ạ. Thì đến đến đây thì mình có thể là nhìn thấy rất là nhiều những cái đầu sách này, các nhà sách.